Đến thời điểm này, thì chính quyền Thổ Nhĩ Kỳ đã tuyên bố chấm dứt hoạt động tìm kiếm tại hầu hết các khu vực bị ảnh hưởng bởi trận động đất vào hôm 6 tháng 2 để bắt đầu công cuộc tái thiết.
Các nguồn lực quốc tế cũng đang hướng về quốc gia này để hỗ trợ đẩy nhanh quá trình.
Trong ngày hôm qua, Bộ trưởng Ngoại giao và Bộ trưởng Nội vụ Đức đã tới miền Nam Thổ Nhĩ Kỳ thăm hỏi các khu vực bị động đất tàn phá.
Trong chuyến thăm này, thì các nhà ngoại giao cũng đã đưa ra cam kết cụ thể đối với quốc gia đồng minh trong NATO.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, các bộ trưởng Đức bày tỏ tình đoàn kết với Thổ Nhĩ Kỳ, đồng thời cam kết sẽ đưa ra các gói cứu trợ mới để giúp các nạn nhân sớm khắc phục khó khăn, trở lại cuộc sống bình thường.
Cụ thể, Đức cam kết sẽ hỗ trợ thêm 50 triệu euro, tương đương với 53,3 triệu đô la Mỹ, khắc phục hậu quả động đất. Trong đó, Thổ Nhĩ Kỳ sẽ nhận được 33 triệu euro và Syria nhận được 17 triệu euro.
Với gói hỗ trợ mới này.
Đức hỗ trợ tổng cộng 108 triệu euro cho các nạn nhân của động đất.
Ngoài tài chính, quân đội Đức còn huy động hơn 20 chuyến bay để vận chuyển hơn 340 tấn hàng viện trợ cho Thổ Nhĩ Kỳ.
Chính phủ Đức cũng thông báo cấp thị thực 3 tháng cho những nạn nhân động đất có nguyện vọng ở tạm thời với người thân ở Đức, quốc gia có cộng đồng người Thổ Nhĩ Kỳ rất lớn đang sinh sống.
Theo các bộ trưởng, cho đến nay, Đức đã cấp tổng cộng gần 100 thị thực ở Schengen ngắn hạn cho công dân Thổ Nhĩ Kỳ.